Theo dự báo thì quận Ba Đình sẽ là nơi thu hút đông đảo người dân đến tham quan vui chơi trong dịp lễ lần này.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đã được triển khai từ rất sớm.

Tại trung tâm điều khiển đèn tín hiệu giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Bộ phận tiếp nhận mọi hình ảnh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tại đây, lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí theo dõi 24 trên 24 giờ.
Suốt thời điểm trước, trong và sau dịp nghỉ lễ.
Nhanh chóng tiếp nhận, xác minh và thông tin cho lực lượng tại địa bàn.
Để kịp thời có biện pháp xử lý các tình huống.
Còn tại các tuyến đường, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã được bố trí ứng trực.
Tại tất cả các tuyến, ngã ba, ngã tư trọng điểm.
Hỗ trợ cho người dân đi lại được thông thoáng, an toàn trong dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi đã chủ động xây dựng những kế hoạch.
Thứ nhất là tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Và đặc biệt là chú ý và tập trung lực lượng đối với những cái tuyến là tuyến đường chính.
Là những cửa ngõ ra vào thủ đô để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông thông suốt.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng bố trí phân luồng.
Ở những cái tuyến trọng điểm và cắm chốt đối với cả lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm công tác phân luồng và chỉ huy điều khiển giao thông.
Ở những nơi mà quần chúng nhân dân tập trung vui chơi.
Đặc biệt là những cái tuyến mà nơi có bến xe.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là một ngày lễ trọng đại của toàn dân tộc.
Việc chủ động đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an.
Sẽ giúp người dân cảm thấy yên tâm hơn để hưởng trọn vẹn ngày vui chiến thắng.
Dù dịch Covid-19 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Sáng nay tại Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp dạy nghề tỉnh Phú Thọ.
Xảy ra vụ tai nạn lao động.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Khắc phục hậu quả tai nạn lao động.
Tại thời điểm trên, trong quá trình thi công bờ kè tường rào bao quanh trung tâm.
Bất ngờ đất và tường rào sạt lở đổ xuống vùi lấp 4 công nhân đang thi công dưới chân bờ kè.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng khác như quân đội, dân phòng.
Huy động phương tiện, máy móc, nỗ lực tìm kiếm và đưa bốn nạn nhân vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Thọ cấp cứu.
Tuy nhiên đến 13 giờ cùng ngày, cả bốn nạn nhân đều đã tử vong.
Danh tính các nạn nhân gồm Nguyễn Thị Loan, sinh năm 1967, chú thành phố Việt Trì.
Nguyễn Kim Đồng sinh năm 1976, chú huyện Thanh Ba.
Nguyễn Văn Hải sinh năm 1979, chú thành phố Việt Trì.
Hà Thị Minh, sinh năm 1980, chú huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Hiện lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trong ngày hôm nay, gần 3.000 cán bộ coi thi và lực lượng phục vụ các điểm thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông của thành phố Đà Nẵng đã được tiến hành xét nghiệm SARS-CoV-2.
Các cán bộ làm việc tại điểm thi dành cho thí sinh F1, F2.
Cũng đã được tập huấn kiến thức về công tác phòng dịch để đảm bảo an toàn trong suốt kỳ thi.
Việc tổ chức xét nghiệm cho các cán bộ, giáo viên, nhân viên, công an, y tế.
Tại điểm thi chính thức.
Và lực lượng tại chỗ của điểm thi dự phòng.
Được tiến hành trong sáng nay tại các điểm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã lên phương án trong trường hợp có cán bộ coi thi.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nếu như có một trường hợp cán bộ giáo viên dương tính.
Thì toàn bộ lãnh đạo, cán bộ, giáo viên coi thi.
Có thể nói là cái ekip làm việc.
Tại cái điểm thi đó sẽ được cách ly.

Và toàn bộ một ekip mới dự phòng.
Sẽ được thay thế tại điểm thi đó.
Còn công tác phun thuốc khử khuẩn sát trùng.
Tại điểm thi sẽ được xử lý theo hướng dẫn.
Của ngành y tế.
Và chúng tôi cũng có một cái danh sách.
Gần 300 giáo viên dự phòng.
Để sẵn sàng phục vụ cho các tình huống phát sinh.
Trong buổi sáng ngày hôm nay.
Sau khi tiến hành xét nghiệm.
Tại điểm thi dành cho các thí sinh.
Thuộc diện F1, F2.
Giáo viên, cán bộ coi thi.
Đã được bộ phận y tế tập huấn.
Về một số kiến thức phục vụ.
Cho công tác phòng dịch.
Như việc rửa tay, mặc trang phục bảo hộ đúng cách.
Với sự chuẩn bị.
Chu đáo như thế này.
Thì chúng tôi hoàn toàn yên tâm.
Trong cái đợt thi lần này.
Tâm lý của tôi thì.
Hết sức là thoải mái.
Và nhẹ nhàng trong thời điểm này.
Tôi cũng muốn lan tỏa cái sự tâm lý nhẹ nhàng đó.
Sự thoải mái đó đến với tất cả các thí sinh.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Võ Chí Công.
Và mong muốn các em có.
Một cái tâm lý hết thoải mái.
Để làm bài.
Một cách nghiêm túc, an toàn.
Và đạt kết quả cao nhất.
Trước đó, toàn bộ giáo viên.
Cán bộ coi thi.
Tại tất cả các điểm thi.
Đã được tổ chức tập huấn trực tuyến.
Về nghiệp vụ phục vụ kỳ thi.
Cũng như được cung cấp tài liệu về kiến thức phòng dịch.
Riêng tại điểm thi dành cho thí sinh F1 F2.
Công tác đảm bảo an toàn cho cán bộ.
Cũng như lực lượng phục vụ tại đây.
Được hết sức chú trọng.
Đến thời điểm hiện tại.
Toàn bộ cán bộ giáo viên.
Đều cảm thấy an tâm.
Để phục vụ kỳ thi.
Cũng như để giúp các thí sinh.
Có tâm lý thoải mái nhất khi làm bài thi.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Đại Duy xin kính chào tất cả quý vị.
Thưa quý vị, tại công trình xây dựng kè sông Cần Thơ.
Đoạn gần cầu Quang Trung thuộc quận Ninh Kiều.
Một xà lan chở theo cần cẩu.
Đang neo đậu trên sông.
Bất ngờ bị chìm.
Và đến chiều ngày 1 tháng 9.
Thì công tác trục vớt đang được tiến hành.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 31 tháng 8.
Thời điểm đó một công nhân đang ngủ trên xà lan.
Thì bất ngờ nước ào ạt tràn vào.
Biết không thể ngăn được.
Công nhân này đã lội vào bờ.
Khoảng 10 phút sau, xà lan đã chìm trong nước.
Chỉ còn lại một phần của cần cẩu.
Do xà lan chìm gần bờ nên không ảnh hưởng nhiều.
Đến việc lưu thông của các phương tiện khác.
Nhận định của nhiều người xà lan chìm.
Là do phía gần bờ có một mô đất khá cao.
Nước lên các công nhân không nhìn thấy.
Nên đã neo xà lan lên phía trước.
Nước rút một đầu của xà lan bị mắc vào mô đất.
Còn đầu kia chui xuống lòng sông.
Trước khi nước lên lại, xà lan bị lún xuống lòng đất.
Nên đã bị nhấn chìm.
Dự kiến 4 ngày nữa mới trục vớt xong xà lan này.
Thưa quý vị, để đảm bảo tình hình an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội.
Trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 nói riêng.
Và trong những tháng cuối năm nói chung.
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an toàn cho Đại hội Đảng.
Các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều cách làm để đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn đảm trách.
Cái này tổ công tác tiến hành kiểm tra nồng độ cồn của anh nhá. Hơi dài đều khi nào anh ok. Nhắc nhở em bữa sau lưu thông cho an toàn nhá. Không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Rồi yêu cầu em qua đây kiểm tra ma túy.
Trên địa bàn quận 7 thì hiện thời thì có rất nhiều cái cảng.
Tương đương với đó thì cũng có nhiều cái xe chở hàng.
Xe container thường thường xuyên chạy phải ra vào để mình giao nhận.
Công an quận 7 cũng đã cố gắng cũng như là.
Tuyên truyền và cũng nhắc nhở.
Nâng cao ý thức số tài xế xe container.
Rồi xe chở hàng để họ cố gắng họ.
để họ cố gắng họ giữ mình trong cái lúc mà mình đi đi
Điều khiển xe không có sử dụng ma túy, không sử dụng cồn.
Cán bộ chiến sĩ của công an 7 nào cũng đặt cái công tác.
Để bảo đảm an toàn trong mùa dịch.
Và để cũng đảm bảo an toàn an ninh trật tự.
Để dù có ngày nào hay là cho dù trong cái ngày lễ.
Hay gần tới lễ hay là như thế nào.
Thì cũng đều đảm bảo cái an ninh trật tự tốt.
Để cho người dân người ta yên tâm khi lưu thông trên đường.
Ngoài việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Công an quận 7 còn triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để kịp thời xử lý những đối tượng.
Khả nghi, ngay sau khi Công an tp Hcm phát động ra quân trấn áp tội phạm.
Bảo vệ đại hội đảng và các ngày lễ lớn của đất nước.
Mặc dù lễ 2 tháng 9 năm nay không được nghỉ dài ngày.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ vẫn túc trực quân số sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Tăng cường các tần suất, hiệu suất công tác kiểm tra hành chánh.
Tuần tra kiểm soát địa bàn.
Xác định các loại đối tượng.
Để tập trung có các biện pháp xử lý và đối sách cho phù hợp.
Tập trung các giải pháp một cách đồng bộ, hiệu quả.
Giữ vững được cái an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Với quyết tâm không để xảy ra tội phạm hoạt động phức tạp.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Với những biện pháp khác nhau.
Công an quận 7 nói riêng và công an tp hcm nói chung.
Sẽ tích cực đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Và bảo vệ an toàn các ngày lễ lớn của đất nước.
Thưa quý vị, sự việc hàng loạt người dùng pate Minh Chay.
Bị ngộ độc nguy kịch đã và đang làm hoang mang.
Người tiêu dùng những ngày gần đây.
Đặc biệt là khi mùa Vu Lan tháng 7 âm lịch tới.
Nỗi lo về thực phẩm chay mất an toàn.
Càng làm cho nhiều người lo ngại.
Bởi họ quan niệm ăn chay như là hành động.
Để tỏ lòng thành kính và hiếu thuận đến ông bà cha mẹ.
Hiện nay, ngày càng có nhiều người dân chọn ăn chay vì sở thích.
Ghi nhận tại tp hcm thời gian này.
Ngoài những cửa hàng bán nguyên liệu thực phẩm chay.
Tập trung nhiều khách hàng.
Mà những quán ăn, nhà hàng chuyên các món chay.
Cũng luôn nhộn nhịp.
Và lượng khách tăng dần từ đầu tháng 7 âm lịch.
Cho đến cao điểm là vào ngày rằm 15 tháng 7.
Thực phẩm thật là an toàn, có nguồn gốc.
Ví dụ như mình mua thực phẩm thì mình cũng phải chọn.
Cái người nào mà rau củ Đà Lạt á.
Thì mình mới mua về chế biến.
Hoặc mình phải biết rõ nguồn gốc.
Mình mới lấy về.
Cho nên mọi người đến ăn chay.
Là nên phải tìm hiểu rõ nguồn gốc.
Rồi phải biết là ăn như thế nào.
Cho nó tốt cho sức khỏe.
Tốt hơn hết.
tìm hiểu rõ nguồn gốc
Mình chỉ nên dùng những cái thực phẩm mà.
Rau củ quả tươi.
Và chế biến trong ngày.
Thì là tốt nhất.
Không nên mua những cái thực phẩm.
Đồ hộp này kia là.
Không có biết rõ.
Xuất xứ nó thì không có an toàn lắm.
Thực phẩm chay hiện nay.
Không chỉ từ rau củ quả tự nhiên chế biến thành món ăn.
Mà ngày càng phong phú đa dạng.
Với nhiều sản phẩm chay được sản xuất đóng gói, đóng hộp.
Để phục vụ cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, hiện nay trên thị trường xuất hiện rất nhiều sản phẩm chay.
Được bán mà chưa qua.
Kiểm định của cơ quan chức năng.
Nhiều sản phẩm chủ yếu được bán trên mạng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có nhiều thành phần dễ gây độc tố.
Điển hình gần đây, nhiều nạn nhân sử dụng.
Ba T Minh Chay do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hai thành viên Lối Sống Mới sản xuất.
Bị ngộ độc nghiêm trọng phải nhập viện cấp cứu.
Qua kiểm tra sản phẩm này.
Có chứa độc tố botulinum.
Gây nguy hiểm đến tính mạng người sử dụng.
Chúng tôi cũng thông qua.
Hệ thống thông tin báo đài.
Rất mong tất cả người dân chúng ta.
Hãy rà soát lại.
Nếu ai đã có từng mua cái sản phẩm này.
Đặc biệt ở những tháng gần đây.
Thì như vậy là hãy để riêng.
Không sử dụng nữa nếu như chưa dùng.
Còn nếu như dùng rồi thì nên báo cho cơ quan y tế.
Để mà có những cái sự chạy chữa cần thiết.
Bởi vì cái độc lực của con vi khuẩn này.
Nó hết sức là độc hại.
Và đặc biệt đối với chúng ta hiện nay.
Đó là tháng 7 mùa Vu Lan.
Ngày mai là rằm tháng 7 rồi.
Nó xảy ra đúng cái thời điểm này.
Thì chúng tôi đánh giá là hết sức nguy hiểm.
Đến sức khỏe của cộng đồng.
Nhưng đồng thời nó cũng cảnh báo cho chúng ta.
Không phải chỉ có sản phẩm này.
Mà với tất cả những sản phẩm.
Đóng hộp có hạn dùng.
Nói chung chúng ta phải hết sức lưu ý.
Mua những sản phẩm có nhãn mác rõ ràng.
Hợp pháp và sau đó.
Phải quan sát nếu như có những dấu hiệu.
Bất thường, thí dụ như là đối với sản phẩm.
Đóng hộp mà cái nắp nó bị phồng.
Nó có những cái biểu hiện khác thường.
Và như vậy thì chúng ta không có nên sử dụng.
Cái con vi khuẩn này.
Thì nó không dễ diệt.
Nhưng cái độc chất.
Thì nó dễ diệt.
Nó không bền với nhiệt.
Và cái cho nó trên ở cái nhiệt độ là trên 80 độ.
Là chắc chắn cái độc tố nó.
Nó sẽ bị hủy hoại ngay.
Do vậy thì.
Cái đầu tiên là.
Chúng ta phải giữ vệ sinh thực phẩm.
Bằng cái chuyện là ăn chín uống sôi.
Cái thứ hai là.
Trong các quy trình sản xuất đồ hộp.
Các loại thức ăn đóng hộp.
Là nó luôn luôn có.
Các cái dây chuyền mà làm công nghiệp.
Mà đảm bảo an toàn.
Về thực phẩm đó.
Thì họ luôn luôn có một cái quá trình.
Là tiệt khuẩn sau khi đóng hộp.
Ngày càng có nhiều người chọn ăn chay.
Để giữ gìn sức khỏe và cũng là sở thích.
Tuy nhiên, khi chọn thực phẩm chay.
Người dân nên sử dụng thực phẩm tự nhiên.
Hoặc chọn sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe.

Một mùa Vu Lan sum vầy ý nghĩa cùng gia đình.
Xin được chuyển sang một thông tin về lĩnh vực y tế.
Mới đây thì một bé trai đã bị tai nạn.
Khiến cho nhãn cầu.
Bị để lồi hẳn ra bên ngoài mí mắt.
Và với việc mí mắt nằm phía sau nhãn cầu.
Đã được các bác sĩ dùng một phương pháp lạ.
Để đưa nhãn cầu.
Về lại đúng vị trí trong ổ mắt.
Đây là ca bệnh được cứu chữa thành công.
Bằng phương pháp chưa từng có.
Trên y văn trước kia.
Bệnh nhi 9 tuổi.
Ngụ ở Cà Mau.
Được chuyển đến Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Trong tình trạng mắt trái bị đẩy lồi hẳn ra khỏi ổ mắt do tai nạn.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Các bác sĩ phát hiện mắt trái bé bị đẩy lồi ra ngoài.
Thẳng trục, kèm phù nề mô.
Và cơ xung quanh.
CT scan sọ não.
Còn cho thấy tổn thương xương vùng sọ não.
Kèm thoát vị nhu mô não và ổ mắt.
Và gãy xương vùng hàm mặt.
Khi mà bé té.
Thì không ai thấy.
Nhưng mà bé té xuống.
Nghe bé kể là con té khoảng 5 phút.
Thì người ta đi đường đó, người ta chạy tới.
Người ta thấy bé vậy, người ta mới chở bé đến.
Trạm y tế thì khi thấy con mình như vậy.
Thì thường thì mình cấp cứu người khác.
Nhưng thấy con mình vậy mình không làm cho.
Mình chỉ ôm nó khóc thôi. Lúc.
Lúc đó chuyển vô thì khoảng 1 giờ đêm.
Giờ chiều.
Mà lúc vô bệnh viện Nhi Đồng lần 2.
Là khoảng 1 giờ đêm.
Lúc đó thấy con mình vậy là nghĩ là.
Không có khả năng.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã hội chẩn toàn bệnh viện.
Thống nhất mổ giải ấp cứu mắt cháu bé.
Bình thường mắt có vòng cư mi.
Có những dây chằng để giữ cho nhãn cầu không tụt ra ngoài.
Do chấn thương mạnh.
Vòng cơ mi bị giãn ra.
Làm nhãn cầu chui ra ngoài.
Và không tự vào trở lại được.
Để lâu sẽ khô và hư mắt.
Các bác sĩ đã quyết định cắt dây chằng.
Đưa mắt trở lại vị trí cũ và phục hồi dây chằng lại.
Đây là phương pháp chưa từng có trong sách vở.
Ở đây hoàn toàn sau khoang sau nhãn cầu là không có máu.
Mà nó chỉ bị lồi ra bởi vì.
Cái động tác là cái mí nó siết chặt lại và nó.
Hình dung là cái mí nằm ngay trước.
Bây giờ mí ra phía sau cầu đẩy.
Siết chặt lại.
Cái này nó không có sách vở nào có nói.
Thành ra mình phải tự tìm, mình nghĩ ra cái phương pháp.
Giống như ở đây cái yếu tố thành công là.
Mình phải đặt được bốn cái mũi chỉ.
Bốn mũi chỉ định kéo mí lên.
Chứ mình không thể nào mình nhét cái nhãn cầu vô được.
không thể nào nhát được
Mà phải dùng cái mũi chỉ để kéo cái mí lên.
Cho nó trượt lên trên cái plaque, nhét vô nó trượt lên đó.
Xong rồi nhãn cầu từ từ nó trở lại vị trí cũ.
Sau hơn 10 ngày phẫu thuật.
Hiện thị lực mắt trái của bệnh nhi đã được 6 trên 10.
Trong khi lúc nhập viện.
Chỉ đếm được ngón tay trong vòng 1 mét.
Dự kiến khoảng 2 tuần sau.
Thị lực bệnh nhi có thể hồi phục hoàn toàn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo phụ huynh luôn chú ý hướng dẫn trẻ.
Vui chơi an toàn.
Cho bé đội nón bảo hiểm khi đi xe để bảo vệ vùng đầu mặt.
Khi xảy ra tai nạn, người sơ cứu cần bình tĩnh.
Không cố gắng đẩy nhãn cầu vào hốc mắt.
Và đưa bé đến cơ sở y tế gần nhất.
Thưa quý vị, sáng 1 tháng 9.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu thành phố Hồ Chí Minh.
Dâng hương dâng hoa.
Đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8.
Tháng 8 năm 1945.
9 tháng 8 năm 2020 và Quốc.
Khánh 2 tháng 9.
Tại Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Các đại biểu đã thành kính.
Dân hoa dân hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dành phút mặc niệm tưởng nhớ công ơn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Tiếp nối truyền thống đó.
Lãnh đạo và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyện cống hiến năng lực, trí tuệ.
Và nhiệt huyết của mình.
Để xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt.
Văn minh hiện đại nghĩa tình.
Đoàn đến dâng hương dâng hoa Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại bảo tàng Tôn Đức Thắng.
Tưởng nhớ vị lãnh tụ của giai cấp công nhân.
Một tấm gương sáng vì cần kiệm liêm chính.
Hết lòng hết sức phục vụ cách mạng.
Phục vụ nhân dân.
Tiếp theo sau đây là một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc.
Đại biểu Quốc hội Phạm Phú Quốc.
Mang hai quốc tịch là Việt Nam và đảo Síp.
Chiều nay ngày 1 tháng 9 thì Thường vụ Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có cuộc họp.
Để giải quyết vụ việc này.
Cách đây ít phút thì ông Phan Nguyễn Như Khuê.
Đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Tuyên giáo Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì buổi họp báo.
Cung cấp thông tin đến báo chí.
Theo đó, trong tuần này, Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đưa ra quyết định hình thức xử lý kỷ luật.
Đối với ông Phạm Phú Quốc.
Đồng thời chỉ đạo Sở Nội vụ thành phố tham mưu.
Để đưa ra quyết định đình chỉ chức vụ hiện tại của ông Quốc.
Tại tổng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Bến Thành.
Và xem xét toàn bộ trách nhiệm của ông Quốc.
Trong các vị trí chức vụ trước đây.
Trước đó, hãng tin Al Jazeera tung loạt bài viết cho biết.
Chương trình hộ chiếu của Cộng hòa Síp.
Cho phép những ai đầu tư ít nhất 2,5 triệu đô la Mỹ.
Sở hữu hộ chiếu nước này.
Đồng nghĩa cá nhân đó trở thành công dân EU.
Được đi lại làm việc tự do 27 nước thành viên EU.
Và có thể nhập cảnh vào 174 quốc gia mà không cần visa.
Đại biểu Phạm Phú Quốc.
Bị Al Jazeera nêu tên trong danh sách.
Những người nước ngoài có hộ chiếu Cộng hòa.

là cho người ta khi vui vét
sự có giá trị là có quy trọng
như thế nào

và lcotp tất cả